Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Trong đó có Trịnh Thành Công là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Cùng phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, trưởng phòng đăng kiểm, phó trưởng phòng đăng kiểm và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình phát hiện dấu hiệu vi phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình.
Cụ thể là việc đăng kiểm xe được nhanh chóng thuận lợi thì ngoài các khoản phí lệ phí theo quy định.
Các chủ phương tiện sẽ phải nộp trước số tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng cho đăng kiểm viên, kẹp tiền vào hồ sơ đăng ký kiểm định.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ, đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng và bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Đối với phương tiện không có tiền kèm theo hồ sơ đăng ký, đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn bằng cách kiểm tra kỹ phương tiện.
Để phát hiện lỗi và yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2022 cho đến tháng 9 năm 2022, mỗi ngày trung tâm đăng kiểm đã thu của các chủ phương tiện.
Số tiền từ 4 triệu cho đến 10 triệu đồng. Cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền cho Trịnh Thành Công là giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 của Bộ luật hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hai phó giám đốc bệnh viện này.
Vào chiều ngày 16 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc.
Cùng là phó giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó vào tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra vụ án xác định Nguyễn Minh Quân và Nguyễn Văn Lợi đã thông đồng câu kết thực hiện hành vi trái quy định của luật đấu thầu.
Trong việc mua sắm vật tư trang thiết bị y tế tại Bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản của nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phá đường dây mua bán trái phép hóa đơn.
Làm mua bán sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức với số tiền 500 tỷ đồng.
Các đối tượng tham gia đường dây trên gồm Lại Thị Dung, Nguyễn Văn Minh và Vũ Thế Huỳnh cùng chú Hải Phòng.
Trong đó Huỳnh là đối tượng đứng tên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bình An VTH.
Tuy nhiên, Huỳnh chỉ ký vào tài liệu và đi giao nhận hóa đơn.
Các đối tượng đã thành lập và sử dụng công ty Bình An VTH và nhiều công ty ma để thực hiện hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
với doanh số khoảng trên 500 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự các đối tượng trên.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra củng cố hồ sơ để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý.
Một nam thanh niên sau khi xem vàng đã dùng bình xịt hơi cay để gây ra vụ cướp.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đỗ Duy Khánh và vợ là Nguyễn Thị Kim Thoa cùng chú thành phố Tâm An, tỉnh Long An về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Khánh và Thoa khai nhận vào khoảng 13 h 10 phút ngày 4 tháng 1.
Khánh và Thoa điều khiển xe mô tô đến tiệm vàng Kim Chi hỏi mua vàng.
Sau khi được chủ tiệm đưa cho một sợi dây chuyền có gắn mặt bằng vàng và một vòng đeo tay vàng.
Tổng trị giá trên 32 triệu đồng để xem, Khánh đã bất ngờ dùng bình xịt hơi cay mang theo để dễ dàng lấy số vàng rồi tẩu thoát.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 7 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời khởi tố vụ án chuyển giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục xử lý các đối tượng này về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra vào cuối tháng 12 năm 2022.
Trần Hồ Ngọc Hoàng đã nhờ Trần Văn Hiền và Phạm Hải Đảo cùng các đối tượng từ Sóc Trăng đến Phú Quốc.
Giúp sức cho Hoàng gây dối tụ điểm đá gà.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2023, cả nhóm cùng mang theo súng và hung khí đến tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, rồi dùng súng bút bắn chỉ thiên.
Cho đến khi nhóm người đá gà bỏ chạy hết thì cả bọn đã liền lên xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Vứt bỏ hung khí.
Nhận được tin báo của người dân, công an thành phố Phú Quốc nhanh chóng vào cuộc điều tra bắt giữ Hoàng và đồng bọn.
Thu giữ 3 khẩu súng hoa cải, 5 khẩu súng bút cùng nhiều loại hung khí.
Theo kết luận giám định thì tất cả 8 khẩu súng trên đều là vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là sau 2 tháng thực hiện cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán.
Quý Mão và các sự kiện lớn của đất nước, tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí.
Theo đó, trong gần 2 tháng thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 cho đến ngày 12 tháng 1 năm 2023.
Cả nước xảy ra 1.854 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.026 người, bị thương 1.323 người.
So sánh với 2 tháng trước liền kề thì đã giảm 121 vụ, giảm 41 người chết và giảm 86 người bị thương.
Quá trình tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý 80.672 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, phạt tiền gần 400 tỷ đồng.
Về xử lý phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe, chở hàng quá trọng tải, quá khổ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 18.012 trường hợp, phạt tiền gần 100 tỷ đồng.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm các nội dung theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xác định việc tập trung xử lý đối với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, xe quá khổ quá tải, cơi nới thùng xe là nhiệm vụ thường xuyên và lâu dài.
Tuy nhiên thì những dòng xe nối đuôi nhau về các tỉnh cũng đã gây ra áp lực về giao thông rất lớn, đồng thời tiềm ẩn các nguy cơ về tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó thì cuối năm cũng là thời điểm của những bữa tiệc tất niên, những bữa rượu bia cũng là điều khó tránh khỏi và tai nạn giao thông là điều tất yếu.
Nếu mà người điều khiển phương tiện có những vi phạm về nồng độ cồn và để giảm thiểu tai nạn giao thông ở cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã ra quân mang lại những cung đường an toàn cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Nam Định.
Những ngày này, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Nam Định điều động 100% quân số ứng trực, tập trung công tác điều tiết, phân luồng tại các cửa ngõ ra vào thành phố và các nút giao thông trọng điểm.
Bên cạnh đó, thành lập các tổ lưu động tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn, xe quá tải, quá tốc độ. Người dân trở về.
Địa phương ăn Tết sẽ rất là đông, cho nên là cái lưu lượng phương tiện tham gia giao thông sẽ đông, nên là lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi sẽ chủ động nắm tình hình, phân luồng, phân làn tại các những cái nút giao trọng điểm để làm sao đảm bảo giao thông được an toàn thông suốt. Đồng thời là sẽ đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền đến người dân, làm sao cho người dân hiểu biết được thêm về pháp luật giao thông cũng như là cái ý thức của người dân nâng cao trong việc chấp hành pháp luật giao thông nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như là giảm thiểu tai nạn giao thông trong thời gian tới.
Mặc dù đã có quy định nghiêm cấm cán bộ công chức viên chức uống bia rượu trước trong giờ làm việc, giờ nghỉ giữa giờ. Tuy nhiên, sau những bữa tiệc tất niên, tình trạng uống rượu bia vào buổi trưa rồi tham gia giao thông vẫn tồn tại.
Thậm chí khi đã quá chén, có trường hợp còn chống đối, không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng chức năng như thế này.
Chúng tôi xử lý thì thường xuyên gọi điện hoặc lấy những lý do để mà trốn tránh cái việc mà bị lập biên bản xử lý. Trước Tết thì chúng tôi thực hiện nghiêm túc cái quy trình tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm. Cái thứ hai, chúng tôi thuyết phục người vi phạm để họ hiểu được cái hành vi vi phạm của họ là vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, đấy, ảnh hưởng nguy hiểm đến cái tính mạng của chính bản thân họ cũng như là người tham gia giao thông, để người vi phạm làm sao mà hiểu và chấp hành.
Trước đó, để làm công tác phòng ngừa, nâng cao nhận thức người dân, lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với các nhà trường tổ chức ký cam kết chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Không giao xe cho con đang là học sinh, sinh viên chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Tham mưu kịp thời các phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán. Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán, Công an thành phố đã xây dựng kế hoạch tham mưu cho Ban An toàn giao thông, Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định cũng chỉ đạo các lực lượng.
Các ban ngành đoàn thể tập trung tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của người tham gia giao thông. Bên cạnh đó xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, tập trung vào các cái hành vi nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Ví dụ như là tập trung vào chuyên đề về nồng độ cồn, chuyên đề về xe quá trọng tải, quá khổ quá tải, lạng lách đánh võng.
Năm an toàn giao thông 2023 với chủ đề Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Vì vậy, việc đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, thực hiện nếp sống văn hóa giao thông.
Là yếu tố quan trọng nhất để công tác đảm bảo an toàn giao thông được bền vững.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi, huyện Nam Giang với xã Lăng, huyện Tây Giang.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Sa Văn Công, sinh năm 1957, trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển nông thôn An Trung, công ty An Trung.
Cơ quan điều tra xác định công ty An Trung là đơn vị nhà thầu phụ đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình thực hiện dự án trên.
Liên quan đến vụ án, trước đó Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành bắt tạm giam 3 đối tượng gồm Thái Minh Hoàng là nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang.
Nguyễn Đình Tấn, giám đốc công ty cổ phần tư vấn giám sát Bách Khoa; Phạm Văn Hải, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và du lịch ICT.
Hành vi sai phạm của các đối tượng tại dự án này đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài cũng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên là nạn nhân được xác định tử vong trong căn nhà thuê vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 1.
Nạn nhân là Lê Văn Sơn, 28 tuổi, ngụ tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó vào khoảng 17 giờ chiều cùng ngày, người thân của anh Sơn liên lạc với con trai nhưng không được, nên đến căn nhà Sơn thuê ở khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài để tìm.
Tại đây người này phát hiện cửa chính thì khóa, ổ khóa được móc bên ngoài, bên trong nhà anh Sơn đã tử vong trên giường. Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Với hành vi cầm dao nhọn cùng với nhóm bạn đi giải quyết mâu thuẫn, Ngọc Văn Hiếu, chú tại xã Nam Sơn, huyện.
Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Quan khởi tố về hành vi giết người.
Ngày 7 tháng 1, nhóm thanh niên của Ngọc Văn Hiếu hẹn nhóm của Linh Quang Minh tại phố Bảng Cóng, thị trấn Văn Quan, huyện Văn Quan để giải quyết mâu thuẫn.
Trong quá trình xảy ra xô sát đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên, Ngọc Văn Hiếu đã sử dụng dao nhọn đâm Linh Quang Minh.
Hậu quả Minh bị hai vết thương đâm thấu bụng, tổn thương gan, phải đi bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Hiện vụ án tiếp tục được điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ đầu năm cho đến nay, tình hình xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn cả nước nói chung.
Cũng như ở tỉnh Yên Bái nói riêng vẫn có những diễn biến rất phức tạp.
Và để đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng chức năng công an tỉnh Yên Bái đã triển khai các giải pháp phòng ngừa đấu tranh.
Với hoạt động tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái phát hiện tài khoản Facebook Hằng Hằng.
Nhắn tin rủ dê lôi kéo một số người xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê sẽ có việc nhẹ lương cao.
Tuy nhiên, khi sang bên đó, các nạn nhân này thường xuyên bị bỏ đói, đánh đập và nhốt vào phòng kín.
Yêu cầu nộp tiền chuộc hàng trăm triệu đồng mới cho về.
Công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các đơn vị chức năng xác định đối tượng Hằng.
Chủ tài khoản Facebook Hằng Hằng, tên thật là Ban Thị Chảy.
Hộ khẩu thường trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Nên đã tiến hành triệu tập, đồng thời ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Dương Thị Quỳnh.
Trú tại xã Đảo Xá, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên về hành vi đồng phạm.
Tầm khoảng đầu tháng 4 2022 thì chị Quỳnh có nhờ tôi đăng tải tuyển dụng người đi làm thuê sang Campuchia.
Và chị Quỳnh có hứa với tôi là, có nói với tôi là sẽ chi trả 100 đến 200 đô một người khi các bạn sang bên đấy thành công vào công ty làm việc.
Sau khi đăng tải.
Bài viết thì tầm khoảng 2 đến 3 ngày sau thì có bạn Nguyễn Hoàng Nam có liên hệ với tôi.
Là hỏi quy trình sang làm việc như thế nào và tôi cũng có gọi điện hỏi chị Quỳnh là như thế nào rồi hướng dẫn các bạn.
Rồi khi các bạn đồng ý sang thì tầm khoảng hơn một tháng sau các bạn mới sang bên đấy.
Và khi mà các bạn sang bên đấy mà các bạn không có giấy tờ.
Thứ thì tôi cũng có liên hệ lại với Quỳnh, chị Quỳnh có nói với tôi rằng là.

Quỳnh sẽ liên hệ với công ty khác nhận người không có giấy tờ.
Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành điều tra làm rõ 6 vụ, 14 bị can.
Trong đó khởi tố mới 2 vụ án, 3 bị can về tội môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Lãnh đạo đơn vị đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ và các.
Phụ trách các địa bàn, tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Cũng như là nắm, đặc biệt là nắm cái tình hình ở trên không gian mạng.
Để phát hiện ra các đối tượng có hành vi rủ dê lôi kéo đưa người khác sang Campuchia xuất cảnh lao động bất hợp pháp.
Hoạt động xuất nhập cảnh trái phép làm phát sinh nhiều vấn đề.
Làm ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, gây mất trật tự an toàn xã hội, nhất là nguy cơ nhiễm dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, để phát hiện, xác minh, làm rõ hành vi phạm.
Tội của các đối tượng lại rất khó khăn.
Một số đối tượng chủ mưu cầm đầu đang sinh sống và lao động tại nước ngoài.
Nên khi thực hiện hành vi phạm tội đã lẩn trốn, dùng nhiều thủ đoạn che giấu hành vi phạm tội của mình và đồng bọn.
Trong quá trình điều tra thì các đối tượng đã lợi dụng cái mạng xã hội Facebook.
Rủ dê lôi kéo người dân ở những vùng sâu vùng xa.
Những người dân mà có điều kiện khó khăn về kinh tế, đời sống.
Để xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê.
Các đối tượng mà khi đăng tải bài này thường là không có thông tin cá nhân cụ thể, không có hình ảnh.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác điều tra xác minh đối tượng.
Việc kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm tội phạm tổ chức môi giới đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Thể hiện sự quyết tâm của lực lượng công an Yên Bái trong việc đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Đồng thời nêu cao tinh thần tấn công chấn áp tội phạm.
Nhất là loại tội phạm tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Và mua bán người qua biên giới nhằm đem lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Thưa quý vị, pháo hoa là sản phẩm kinh doanh có điều kiện.
Do đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người tiêu dùng.
Mua sản phẩm pháo hoa tại các cửa hàng, địa điểm kinh doanh được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Các hoạt động mua bán ngoài phạm vi các cửa hàng của nhà máy Z1.
Và Tổng Công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Là trái với quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện các hoạt động kinh doanh mua bán pháo hoa.
Tại các địa điểm ngoài phạm vi các cửa hàng được công bố của nhà máy Z121.
Và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng hay trên môi trường mạng.
Đề nghị người tiêu dùng kịp thời cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong trường hợp phát hiện tổ chức cá nhân bán pháo hoa cao hơn giá niêm yết.
Tại cửa hàng hoặc giá bán do nhà máy Z121 công bố.
Đề nghị người dân cung cấp thông tin đến tổng đài tư vấn.
Hỗ trợ người tiêu dùng của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương.
Theo số điện thoại như sau.
Đường dây nóng của nhà máy Z121 theo số điện thoại.

Để kịp thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.